Tại Hải Dương, trong bối cảnh dịch đang có những diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Hải Dương vừa yêu cầu các sở.
Ban ngành, ubnd các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh khẩn trương.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tất cả các trường hợp F1, F2, toàn bộ người dân trong vùng cách ly y tế.
Người bệnh có hội chứng cúm, viêm phổi nặng do virus, người có bệnh mạng tính.
Diễn biến nặng giai đoạn cuối như ung thư, suy tim, suy gan, suy thận.
Đang điều trị tại các cơ sở y tế, người có dấu hiệu ho sốt khó thở trong cộng đồng.
Người nhập cảnh trái phép vào địa bàn tỉnh, toàn bộ người trở về từ Đà Nẵng.
Từ ngày 21 tháng 7 đến nay phải làm xét nghiệm real time PCR sàng lọc covid mười chín.
Chính quyền địa phương các cấp thành lập các tổ đội giám sát cách ly.
Theo dõi sức khỏe người dân tại cộng đồng, giả soát tất cả các trường hợp.
Trở về từ Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 đến ngày 28 tháng 7 năm 2020.
Và các trường hợp có nguy cơ mắc bệnh, không để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngành y tế bảo đảm đủ sinh phẩm xét nghiệm real time PCR.
Thực hiện xét nghiệm ELISA, xét nghiệm huyết thanh tìm kháng thể.
Đối với những người trở về từ Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 đến ngày 20 tháng 7 năm 2020.
Những trường hợp có dấu hiệu sốt, ho, khó thở hoặc trong vòng 2 tuần gần đây có triệu chứng trên.
Sẽ làm thêm xét nghiệm real time PCR để sàng lọc.